Được tin vụ xả súng tại trung tâm thương mại thuộc tỉnh Nakhon Ratchasima tại Thái Lan ngày 8 tháng 2 năm 2020 khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Ngày 9 tháng 2 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện thăm hỏi đến Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Thái Lan Prayut Chan-o-cha.